Vận chuyển 120.000 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 10 tháng 8 tại quốc lộ 4G, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Giàng Thị Máy có biểu hiện nghi vấn.
Hai tổ trinh sát khống chế bắt thành công đối tượng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bao tải bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Được chia thành 20 bọc ni lông màu vàng, một xe máy và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Giàng Thị Máy khai nhận vào khoảng 2 tháng trước.
Đối tượng được một người đàn ông quốc tịch Lào rủ cùng tham gia mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy vào nội địa tỉnh.